Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Lân.
Trú tại xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước để điều tra về hành vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tấn Lân khai nhận vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 6 phát hiện người phụ nữ trú cùng địa phương.
Điều khiển xe mô tô đi một mình cho nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm cướp tài sản.
Lúc này Lân điều khiển xe máy đuổi theo, ép xe nạn nhân ngã xuống lề đường, rồi kéo nạn nhân xuống bụi cây bên đường.
Để thực hiện hành vi giao cấu, sau đó cướp của nạn nhân một chiếc kiềng vàng, một nhẫn vàng.
Sau gần 10 giờ xảy ra vụ án, cho đến trưa ngày 26 tháng 6, đối tượng đã bị các trinh sát bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Tại phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.